Chiếc xe tải chở bồn trộn bê tông đâm vào người phụ nữ điều khiển xe cùng chiều phía trước.
Khiến người này tử vong tại chỗ. Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, Thái Bình Minh trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe tải trộn bê tông đã bất ngờ đâm vào xe máy do chị Ngô Thị Bình.
Trú tại xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng điều khiển, lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú đâm mạnh khiến chị Bình và xe máy bị kéo lê lên phía trước hàng chục mét, nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, chiếc xe tải không dừng lại mà tiếp tục rời khỏi hiện trường.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn.